Đạn, một chai nhựa dung tích 1,5 lít đựng xăng. Trong quá trình xô xát, Vương bị ông Hồng đâm trọng thương, Thảo bị đánh gây thương tích nhẹ, riêng bà Hà bị đâm tử vong tại chỗ, ông Thành bị đâm nhiều nhát và tử vong sau 3 ngày điều trị tại bệnh viện. Sáng nay, hội nghị trực tuyến chính sách an ninh diễn đàn khu vực ASEAN ASPC do Việt Nam chủ trì đã diễn ra tại Hà Nội. Tham dự hội nghị có đoàn 26 đối tác trong khuôn khổ diễn đàn khu vực ASEAN ARF và Ban thư ký ASEAN cùng tùy viên quân sự các nước ASEAN và các nước đối tác. Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng SSOM Việt Nam chủ trì hội nghị.
Hội nghị ASPC ngày hôm nay diễn ra theo 3 phiên.
Phiên thứ nhất, các thành viên cùng chia sẻ quan điểm về tình hình thế giới, khu vực và chính sách quốc phòng.
Phiên thứ hai là thảo luận về tăng cường kết nối giữa ARF và ADMM.
Phiên thứ ba, các thành viên thảo luận về tăng cường vai trò của hợp tác quốc phòng trong khuôn khổ ARF.
Trao đổi về quan điểm tình hình thế giới, trưởng ESSOM Việt Nam nhấn mạnh, đại dịch COVID-19 đã cho thấy thế giới hết sức mong manh trước tác động của những thách thức an ninh phi truyền thống.
Trước đây, dịch bệnh là vấn đề về y tế, xã hội, môi trường, kinh tế.
Nhưng rõ ràng với những gì đang diễn ra, đây cũng là vấn đề về an ninh quốc phòng và an toàn của mỗi nước.
Vì vậy, các quốc gia ARF cần phải tiếp tục quan tâm, không để những thách thức an ninh khác đe dọa sự ổn định của khu vực.
Đây cũng là lý do vì sao hội nghị ASPC nêu lên các vấn đề liên quan tới thách thức an ninh cũng như hợp tác để xử lý các thách thức này.
Trưởng Exxon Việt Nam cũng cho biết các điểm nóng trên thế giới vẫn chưa hạ nhiệt.
Tại khu vực cũng có rất nhiều thách thức đem lại nhiều quan ngại như an ninh mạng.
Vấn đề hạt nhân Triều Tiên, khủng bố, an ninh môi trường và an ninh biển.
Trong đó có Biển Đông là một trong những điểm nóng tại khu vực.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Tiến tới kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 thành công, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an tổ chức gặp mặt nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Tháng 7 năm 1946.
Hai tháng 7 năm 2020.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Sự buổi gặp mặt còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an và các đồng chí lão thành lực lượng an ninh qua các thời kỳ.
Trong suốt lịch sử 74 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Lớp lớp các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân đã không quản ngại khó khăn gian khổ, hiểm nguy.
Thầm lặng chiến đấu hy sinh, một lòng tận trung với nước, tận hiếu với dân, với lý tưởng cao đẹp.
Chỉ biết còn Đảng thì còn mình, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Biết bao tấm gương hy sinh anh dũng, những chiến công thầm lặng không thể kể hết là những tượng đài bất tử.
Cùng núi sông, đất nước, viết tiếp những trang sử vàng trói lọi của dân tộc.
Tô thắm truyền thống anh hùng vẻ vang của công an nhân dân.
Xây đắp, củng cố niềm tin, sự gắn bó của nhân dân với Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, tri ân những chiến công.
Thành tích, công lao và đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân trong 74 năm qua.
Thời gian tới, nhiệm vụ chính trị của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta rất to lớn, nặng nề nhưng rất vẻ vang.
Đất nước ta bước vào thời kỳ phát triển mới trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong bối cảnh trên, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia đặt ra rất nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng an ninh nhân dân cần quán triệt sâu sắc và thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 51 của Bộ Chính trị.
Về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, tiếp tục đổi mới tư duy nghiệp vụ, các biện pháp công tác, nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia, giữ vững chủ quyền biển đảo.
Xử lý tốt các vấn đề đối nội, đối ngoại, kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, đẩy lùi nguy cơ, loại trừ các yếu tố gây bất ổn định chính trị đối lập trong nội địa.
Không để xảy ra bạo loạn, khủng bố, phá hoại, bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa, tư tưởng, an ninh kinh tế.
An ninh xã hội, an ninh mạng, giữ vững an ninh các địa bàn chiến lược trọng yếu, giải quyết kịp thời có hiệu quả những vấn đề phức tạp nảy sinh.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện quan trọng của đất nước, phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn sự giúp đỡ quý báu của các đồng chí lão thành lực lượng an ninh.
Và mong muốn các đồng chí tiếp tục theo dõi, tham gia ý kiến xây dựng lực lượng an ninh nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.

Lan tỏa rộng khắp từ tỉnh đến cơ sở.
Trong phong trào thi đua đã xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến được các cấp các ngành và người dân ghi nhận đánh giá cao.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã tham mưu giải quyết nhiều vụ việc tại các điểm mâu thuẫn, khiếu kiện phức tạp, không để phát sinh thành điểm nóng.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh đã điều tra khám phá các vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội đạt trên 80%.
Phát hiện, phá 125 chuyên án, bắt giữ 6.405 vụ, khởi tố 2.316 vụ vi phạm pháp luật về ma túy, 1.260 vụ việc về môi trường.
Tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã biểu dương những thành tích và kết quả nổi bật mà các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí cũng nhấn mạnh, tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Nam Định, các cá nhân điển hình tiên tiến cần tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm trong công tác.
Thực sự là những người gương mẫu đi đầu trong lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Có sự đồng tình ủng hộ của quân chúng nhân dân và cấp ủy chính quyền để làm tốt hơn nữa nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đáp ứng được yêu cầu và nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tại hội nghị đã có hơn 100 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc được các cấp biểu dương, khen thưởng.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Triển khai chương trình công tác 6 tháng cuối năm 2020.
và biểu dương các điển hình tiên tiến giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
6 tháng đầu năm 2020, toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công an.
Triển khai quyết liệt nhiều biện pháp, giải pháp về công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Kịp thời giải quyết có hiệu quả những vấn đề lớn nổi lên trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tham mưu Bộ trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Hoàn thiện việc xây dựng và báo cáo Bộ trưởng, trình Thủ tướng Chính phủ.
Dự thảo nghị định thay thế Nghị định 79 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều luật phòng cháy chữa cháy.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đạt được.
trong phong trào thi đua vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng nhấn mạnh việc tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi sai phạm về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó sơ kết, rút kinh nghiệm liên quan đến những vụ cháy lớn gây thiệt hại về người và tài sản.
Coi trọng công tác phòng ngừa, lấy phòng ngừa là chính, củng cố các lực lượng với phương châm bốn tại chỗ.
Chủ động các phương án hiệp đồng tác chiến theo vùng, kế hoạch, phương án phối hợp.
Tác chiến liên vùng khi xảy ra các vụ cháy lớn, cháy lan, cháy nghiêm trọng.
Trước mắt, tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nhiệm kỳ 2020-2025, vòng chung kết hội thi thể thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong chương trình Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Chiều nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2020.
Với nhiều thành tích nổi bật được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đánh giá cao.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân thuộc cục có thành tích xuất sắc được lãnh đạo các cấp khen thưởng.
6 tháng đầu năm 2020, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát định hướng.
Chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tập trung thông tin tuyên truyền.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an, bảo đảm kịp thời, chính xác, hiệu quả, đúng tôn chỉ mục đích.
Đảng ủy lãnh đạo cục đã thường xuyên chỉ đạo quyết liệt các ban chuyên môn thực hiện tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Theo đúng định hướng chỉ đạo của Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Công an.
Kịp thời thông tin tuyên truyền chủ trương, chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Các vấn đề nóng thời sự được dư luận quan tâm, tăng cường tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng công an nhân dân, tập trung tuyên truyền gương người tốt.
Việc tốt, các điển hình tiên tiến trong đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện các phong trào thi đua.
Những thành tích chiến công của công an các đơn vị địa phương, nhất là trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về nội dung của các luật, dự thảo luật liên quan đến lực lượng công an.
Thông tin tuyên truyền đậm nét các chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về xây dựng nhà cho đồng bào dân tộc.
Phản ánh sự thay đổi tích cực về đời sống và an ninh trật tự của người dân so với trước khi dự án đi vào hoạt động.
Chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo bộ và kết quả thực hiện việc triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tình hình kết quả thực hiện cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Việc triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hoạt động tích cực tham gia hiến máu tình nguyện của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và thư của đồng chí Bộ trưởng.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đánh giá cao nỗ lực phấn đấu.
Lập thành tích của các đơn vị và toàn thể cán bộ chiến sĩ lao động hợp đồng của cục.
Đồng chí Cục trưởng nhấn mạnh, phương hướng công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2020.
Trong đó đặc biệt chú ý công tác tuyên truyền từ nay đến ngày 19 tháng 8, kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân với nhiều nhiệm vụ quan trọng.
Đồng chí đề nghị tất cả cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên toàn cục tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa để hoàn thành phương hướng hoạt động cũng như nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà thay mặt Bộ trưởng Bộ Công an trao bằng khen của Bộ trưởng cho các cán bộ chiến sĩ đã có thành tích xuất sắc.
Lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân cũng trao bằng khen của Cục trưởng cho các tập thể cá nhân đã có thành tích trong công tác 6 tháng đầu năm 2000.